Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết khá ổn định.
Có nắng với nền nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến trong khoảng 27 ba mươi độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì thời tiết ổn định.
Khu vực Tây Nguyên phổ biến không mưa, đêm nay và sáng sớm ngày mai trời lạnh.
Sau khoảng 10 giờ sáng nhiệt độ tăng và nhiệt độ cao nhất ngày mai vẫn duy trì trong ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Trong khi đó, khu vực Nam Bộ sẽ có nắng nhiều trong ngày và xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt 35 đến 36 độ vẫn tái xuất hiện ở một vài nơi tại các tỉnh thành miền đông của khu vực như là Bình Dương và Đồng Nai.
Với các tỉnh miền Tây, nhiệt độ thấp hơn một chút, phổ biến trong khoảng 31 đến 33 độ.
Trên biển, do không khí lạnh suy yếu nên ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc ở mức cấp.
5, ngày mai sẽ giảm dần xuống mức cấp 4. Trời nắng ráo với tầm nhìn xa thông thoáng trên 15 km.
Còn tại vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Mưa rông vẫn xảy ra ở một vài nơi, gió đông bắc cường độ trung bình cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.